Liên quan đến vụ lật cano ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, hiện đã khiến cho 13 người tử vong và 4 người mất tích.
Lực lượng chức năng đã cứu sống được 22 người. Quá trình tìm kiếm vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai.
Theo thông tin của lực lượng chức năng, cano tai nạn mang biển kiểm soát QNA 1152 do ông Lê Sen làm thuyền trưởng.
Thuộc công ty du lịch Phương Đông đưa khách tham quan du lịch tại Cù Lao Chàm.
Trong 39 nạn nhân có hai người là người dân địa phương, còn lại là du khách đến từ Bình Dương và Hà Nội.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại cảng Cửa Đại. Bây giờ đã là 22 giờ, tuy nhiên thì các lực lượng vẫn đang nỗ lực.
Để tìm kiếm những nạn nhân vẫn còn mất tích. Tình hình thời tiết thì đang diễn biến bất lợi, sóng to cũng như trời tối.
Gây rất nhiều khó khăn cho quá trình tìm kiếm, vẫn chưa tìm thấy thêm được nạn nhân nào, hiện thì vẫn còn 4 người đang mất tích.
hiện vẫn còn bốn người đang mất tích
Trăm cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Quảng Nam, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hội An và bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với nhiều ngư dân.
Đang nỗ lực triển khai tìm kiếm tại khu vực lật cano và mở rộng tìm kiếm ở những khu vực lân cận.
Tại thời điểm này thì cũng đang thực hiện cái trục vớt cái tàu vào. Thì thứ nhất là thời tiết đang tối, thứ hai là ngoài biển thì sóng cũng lớn.
Vậy cho nên là cái việc trục vớt hơi khó khăn và kể cả cái việc tìm kiếm 4 người mất tích thì cũng khó khăn.
Hiện nay thì ban tối chúng tôi đã tiến hành chỉ đạo có công an thành phố Hội An, công an huyện Duy Xuyên và công an huyện Thăng Bình.
Đêm nay phải cử lực lượng đi rà soát các ven bờ biển để tìm kiếm những người mất tích trôi dạt vào bờ.
Trong số những người còn mất tích có ba trẻ em và một phụ nữ, trong đó có hai em không mang áo phao.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tập trung tối đa cho công tác cứu nạn và khẩn trương hỗ trợ cho các trường hợp tử vong và nạn nhân bị thương.
Khẩn trương tìm kiếm cứu nạn và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đường thủy tại cửa đại Hội An, Quảng Nam.
Đây là chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an đối với Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Quảng Nam.
Lãnh đạo Bộ Công an đã trực tiếp chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông cử tổ công tác do đồng chí Cục trưởng.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ đến hiện trường vụ tai nạn để phối hợp cùng với các lực lượng chức năng địa phương.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm người mất tích và phối hợp với Công an tỉnh Quảng Nam thực hiện điều tra, giải quyết vụ tai nạn giao thông.
Hiện tại các đơn vị chức năng công an tỉnh Quảng Nam đang tiến hành lấy lời khai những người có liên quan.
Xác định danh tính những người bị nạn và tổ chức điều tra ban đầu theo quy định của pháp luật.